Đoàn Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đến thăm hỏi, chia sẻ và tặng quà tại ba trung tâm chăm sóc, điều dưỡng điều trị tại tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang.
Đây là hoạt động ý nghĩa trong tháng tri ân người có công của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tại các trung tâm chăm sóc, điều dưỡng và điều trị cho người có công, đồng chí Lê Tấn Dũng ân cần thăm hỏi các thương bệnh binh.
Chia sẻ với những mất mát của người có công với cách mạng, thông tin về kế hoạch chăm sóc nuôi dưỡng.
Và những hoạt động ý nghĩa trong tháng tri ân các anh hùng liệt sĩ, thân nhân của các thương bệnh binh.
Từ trung ương đến các địa phương và đặc biệt cơ sở là phải triển khai đồng bộ.
Đến giờ này thì các cái phần việc đã cơ bản rồi.
Trong đó là nhất là các cái chế độ chính sách mà của các đối tượng đã được là cấp kịp thời.
Đặc biệt là cái quà của Chủ tịch nước thì chúng tôi cũng đã hướng dẫn các địa phương và sẽ làm là sớm trước cái ngày 27 tháng 7.
Nhân dịp này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng dành nhiều phần quà động viên các thương bệnh binh.
Mong rằng các đồng chí sẽ tiếp tục phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong tình hình mới.
Trong thời gian tới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ quyết liệt triển khai nhiều hoạt động.
Thể hiện sự biết ơn đối với người có công, thân nhân người có công.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây, truyền thống tốt đẹp của nhân dân Việt Nam.